Cũng liên quan đến đường dây buôn bán ma túy, lực lượng chức năng tỉnh Bình Định vừa triệt phá một đường dây mua bán ma túy trá hình ẩn nấp tại khu nhà trọ ở thành phố Quy Nhơn, thu giữ nhiều tang vật có liên quan. Bất ngờ kiểm tra một phòng trọ tại khu vực 9 phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Chiều qua, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Định đã bắt quả tang các đối tượng tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng bị bắt tại chỗ gồm Trương Quang Huy, sinh năm 1989, trú thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Trần Thị Phương sinh năm 1986 và Mai Văn Nam sinh năm 1996 cùng trú tỉnh Đắk Lắk.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ nhiều ma túy đá cất giấu khắp nơi trong phòng trọ.
Trương Quang Huy là đối tượng đã có 4 tiền án về các tội trộm, cướp.
Cướp giật. Ra tù tháng 9 năm 2015, Huy cấu kết với Trần Thị Phương xuống thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Hình thành đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Để tránh bị cơ quan công an theo dõi phát hiện, Huy và Phương dụ dỗ Mai Văn Nam sử dụng và cùng tham gia bán ma túy.
Em có giao hai lần. Một lần là chị kêu đưa gói tăm cho một người phụ nữ đứng ngoài hẻm.
Em cũng ra rồi em đưa rồi em vào, không lấy tiền.
Một lần.
Chị kêu đưa cái kẹo cao su rồi đưa cho em và kêu ra ngoài đầu cầu.
Tôi cũng đưa người ta vào đến 500.000.
Bên trong có một cái bịch màu trắng.
Em biết nó là gì không?
Bọn chúng núp dưới cái bóng là ở tít ở ngoài khu vực 9 của phường Đống Đa.
Cái nơi này rất hẻo lánh.
Ở ngoài đầm đìa của ở khu vực 9.
Bọn chúng cứ nghĩ là chúng tôi không thể phát hiện được.
Nhưng mà qua công tác trinh sát, chúng tôi đã phát hiện trước Tết.
Để đến cái độ chín mùi chúng tôi mới bắt.
Bắt đúng theo pháp luật, trình tự theo pháp luật.
Hiện cơ quan điều tra đã tạm giữ hình sự cả ba đối tượng để tiếp tục đấu tranh làm rõ vụ án.